Đối với vùng biển Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông nam đến nam chủ yếu ở mức cấp 3, cấp 4, thời tiết ít mưa.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, trong đó bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông nam cường độ yếu, mưa vài nơi, lượng không nhiều, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.